Với tiến độ thi công như hiện nay, đường đua công thức 1 Hà Nội, F1 Hà Nội sẽ được khánh thành vào quý 1 năm 2020, bảo đảm tổ chức giải đua vào tháng 4 năm 2020 như kế hoạch.
Khởi công ngày 20 tháng 3 năm 2019, tiến độ thi công các hạng mục của dự án luôn được bảo đảm theo kế hoạch.
Đến nay, tòa nhà trung tâm điều hành đã hoàn tất phần thô và đang được hoàn thiện các hạng mục bên trong như thông gió, cơ điện mặt trước.
Đường đua Hà Nội được triển khai với sự hợp tác của công ty Tilke của Đức, đơn vị nổi tiếng thế giới về thiết kế các đường đua và hạng mục thể thao và bộ phận motorsport của F1.
Lớp nhựa đường của đường đua F1 là loại đặc trùng, phải tuân thủ quy chuẩn sự chính xác tuyệt đối theo yêu cầu của Liên đoàn ô tô quốc tế.
Do vậy, đến tháng 12, toàn bộ mặt đường của đường đua với chiều dài hơn 5,5 km sẽ được thảm đồng loạt, bảo đảm mặt đường nhựa có chất lượng tốt nhất, đạt đến độ chính xác theo tiêu chuẩn của các đường đua F1 trên toàn thế giới.